Đến với những thông tin khác, tiến hành kiểm tra đột xuất nơi ở của đối tượng Dương Quang Mẫn, trú tại phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã phát hiện và bắt quả tang Mẫn đang cất giấu một khẩu súng ngắn và 6 viên đạn.
Trước đó vào đêm ngày 5 tháng 8, anh Lương Minh Hiểu, chú cùng phường với Mẫn, đỗ một chiếc xe ô tô hiệu Innova trong sân nhà.
Thì bị một đối tượng đứng ngoài cổng chĩa súng vào bắn ba phát khiến chiếc xe ô tô hư hỏng.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an tp Biên Hòa đã khám nghiệm hiện trường, thu giữ vật chứng liên quan và tổ chức điều tra truy xét.
Qua sàng lọc các đối tượng nghi vấn, lực lượng điều tra phát hiện Mẫn có nhiều biểu hiện nghi vấn liên quan đến vụ việc.
Bước đầu Mẫn khai khẩu súng trên do một người bạn thân đưa cho sử dụng để giải quyết khi có mâu thuẫn.
Công an tp Biên Hòa đang làm rõ nguyên nhân dẫn tới vụ việc trên để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
công an tp biên hòa đang làm rõ nguyên nhân dẫn tới vụ việc trên để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật